Tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, những vấn đề về ô nhiễm môi trường do các nhà máy nhiệt điện than xả thải gây ra đã được các đại biểu thảo luận sôi nổi.
Việc tìm giải pháp cho vấn đề này cũng đang thu hút nhiều ý kiến của các chuyên gia trong ngành năng lượng.
Trong những năm qua, nhiệt điện than đóng vai trò rất quan trọng trong việc đảm bảo an ninh năng lượng.
Theo quy hoạch điện, đến năm 2030, điện than sẽ là nguồn phát điện chính bởi ưu điểm giá rẻ, công nghệ đơn giản, dễ vận hành.
Việc phát triển và vận hành các nhà máy nhiệt điện than đã bộc lộ những hạn chế tác động đến môi trường.
Tại hội thảo, các đại biểu đã đưa ra những giải pháp là cần áp dụng công nghệ than sạch trong sản xuất để góp phần giảm thiểu lượng khí thải phát ra môi trường.
Tận dụng triệt để chất thải của nhà máy nhiệt điện than để sản xuất vật liệu xây dựng đem lại giá trị kinh tế.
Cái việc xử lý tro xỉ là phải nói như này, không có giải pháp nào tốt hơn là sử dụng làm nguyên liệu để sản xuất gạch không nung.
1 triệu tấn tro xỉ thì có thể sản xuất ra 600 triệu viên gạch kích thước tiêu chuẩn.
Các nhà máy nhiệt điện đó là phải là nhà máy nhiệt điện nó có công nghệ là công nghệ cao.
Mà công nghệ đó người ta thường gọi là công nghệ than sạch.
Công nghệ than sạch thì nó sẽ là phát thải ra những cái khí kia, là nó giảm thiểu cái khí phát thải, các cái loại khí phát thải kia đến cái mức có thể chấp nhận được.
Với vai trò cơ quan quản lý nhà nước.
Mới đây, Bộ Công Thương đã ban hành chỉ thị 11 về việc tăng cường công tác bảo vệ môi trường trong ngành công thương nói chung.
Các nhà máy nhiệt điện nói riêng. Theo đó, đã nhấn mạnh những giải pháp để làm tốt công tác bảo vệ môi trường.
Đặc biệt là môi trường tại các nhà máy nhiệt than nhằm phát triển bền vững.